Tại Phú Thọ, tình trạng sạt lở nghiêm trọng do ảnh hưởng của bão số 4 tại khu 3, xã Bản Nguyên, huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ.
Uy hiếp trực tiếp đến công trình trạm bơm xã Bản Nguyên.
Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Thọ đã khẩn trương chỉ đạo các ngành chức năng thực hiện đổ đá hộ chân đê chống sạt lở với chiều dài là 250 m.
Trước tình hình trên, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh đã yêu cầu các đơn vị thi công khẩn trương đổ đá gia cố xử lý sạt lở.
Để bảo vệ quanh khu vực trạm bơm Bản Nguyên, tiến hành đổ đá hộ chân đê, chống sạt lở với chiều dài xử lý khoảng 250 m.
Về lâu dài, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh sẽ trình Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Thọ kế hoạch cụ thể để có biện pháp xử lý kiên cố tuyến đê bị ảnh hưởng bằng cách kè lát mái.
Đê Tả Thao là tuyến đê cấp 2 bảo vệ trực tiếp cho thành phố Việt Trì, thị xã Phú Thọ và huyện Lâm Thao.